Trong những năm qua, dọc bờ biển miền Trung đã xảy ra hàng trăm điểm sạt lở.
Trong đó biển Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam bị sạt lở nặng nhất.
Với việc bờ biển bị xâm thực tới 200 mét chiều dài.
Với nhiều nỗ lực khắc phục, đến nay bãi biển đã có dấu hiệu phục hồi.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia thì cách làm này vẫn chưa mang tính bền vững.
Trước tình trạng biển xâm thực gây sạt lở sâu vào đất liền.
Thời gian qua, thành phố Hội An đã huy động hàng trăm người cùng các phương tiện cơ giới.
Nhằm giảm thiểu sự sạt lở.
Nhiều giải pháp được triển khai đồng thời như phương án dùng túi địa kỹ thuật lớn.
Tạo bờ kè và xây dựng đê giảm sóng xa bờ.
Hay giải pháp song song là vừa thử nghiệm kè mỏ hàn bằng lasen.
Vừa bơm hàng ngàn khối cát để tái tạo một dài bờ biển.
Đến nay cát đang dần trở lại bãi biển Cửa Đại.
Hội An thử nghiệm, tức là đóng khoảng 200 mét cọc lá sen.
Nhưng mà sau khi đóng thì nó dừng, tức là nó không còn lở vào bên trong nữa.
Và đồng thời bắt đầu nó bồi trở lại.
Thì đến thời điểm hiện tại thì như vậy.
Cái vạch bồi của tại cái vị trí đóng cọc lá sen này thì nó khoảng hơn 100 mét.
Cát trở lại bãi biển Cửa Đại đồng nghĩa với việc bãi biển du lịch có cơ hội được phục hồi.
Đây được xem là tín hiệu vui đối với người dân và du khách.
Nó thật sự là rất mừng và rất.
Để mà cho anh bà con để mà cảm tưởng là mãi mãi.
Bãi đám như vậy nó còn hồi là bà con rất là vui mừng, sung sướng.
Theo ý kiến chuyên gia, do mất cân bằng bùn cát nên tình trạng xói lở.
Tại các bãi biển miền Trung sẽ còn diễn biến rất phức tạp.
Nhưng hiện nay vẫn chưa có một nghiên cứu đầy đủ nào về tình hình thiếu hụt bùn cát từ thượng lưu.
Nên sẽ rất khó để có thể đưa ra được một giải pháp toàn diện.
Nó đang bùn cát nó là.
Tại sao không năm mùa? Nó có những năm lũ lụt lớn, những năm lũ lụt trung bình, những năm hạn hán.
Thì trong thi văn nó phải có đại diện của ba Nam đó. Mình.
Nếu như mình đo nó nhiều hơn nữa thì tốt.
Nhưng mà tối thiểu nó phải, vì cái đó là phải em thể hiện trong một thời gian ngắn.
Trong 10 năm, 200 mét bờ biển Cửa Đại đã biến mất.
Trong 2 năm xuất hiện đến 164 điểm sạt lở nặng tại dọc tuyến biển Quảng Trị đến Phú Yên.
Đó là những con số đáng lo ngại về tình hình sạt lở hiện nay tại các tỉnh ven biển miền Trung.
Và càng đáng lo ngại hơn nữa khi những nỗ lực hiện nay của các địa phương vẫn chỉ là các giải pháp tạm thời.